Thông tin về vụ bắt cóc trẻ em vừa xảy ra trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Bằng thủ đoạn là giả danh cán bộ y tế, Nguyễn Thị Tuyến trú tại xã Thụy Hương, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Trà trộn vào bệnh viện để bắt cóc trẻ sơ sinh.
Chưa kịp thực hiện chót lọt hành vi thì bị phát hiện.
Cơ quan công an vừa bắt giữ Nguyễn Thị Tuyến về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Tuyến khai nhận là công nhân làm việc tại một doanh nghiệp trên địa bàn huyện.
Thời gian gần đây, nghi phạm bị lừa hơn 16 triệu đồng qua mạng.
Thấy đồng nghiệp có nhu cầu tìm trẻ sơ sinh để nhận làm con nuôi.
Nghi phạm nảy ý định bắt cóc một cháu bé cho người này.
Và nghĩ sau khi giúp đồng nghiệp sẽ được bồi dưỡng, cảm ơn bằng tiền.
Lúc thì em đang cần tiền em đóng vào để em lấy rút cái tiền kia ra.
Thì em mới có cái ý định như thế.
Gọi là bắt cóc, bắt đứa bé thì em cứ ra ngoài cổng viện em.
Em nấp vào chỗ.
Khi nào đó em gọi chị Thương ra, chị ấy làm con nuôi ạ.
Thường chị đi em vào công ty cùng chị cũng nói chuyện về hoàn cảnh.
Chị ấy này là chị muốn có con nhưng mà chồng chị không muốn ạ.
Chị muốn nhận làm con nuôi nhưng mà chị chưa biết tìm đâu.
Thì mày xem có tìm được ở trên mạng hay quen biết ai đấy.
Thì mình tìm hộ chị. Thì chị có lời cảm ơn ạ.
Đối tượng Tuyến là nữ giới.
Chưa có tiền án tiền sự.
Bản thân là cũng chưa có tiền án tiền sự.
Nhưng mà đối tượng rất quanh co.
Không khai ra cái mục đích là bắt cóc cháu bé.
Mà đối tượng đưa ra các lý do là.
Cần mở một hiệu thuốc về chuyên chữa trị vàng da cho các bé sơ sinh.
Cần kinh nghiệm nên là tiếp xúc với cháu bé.
Chúng tôi đã phải áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Và cũng xác minh lý lịch và các mối quan hệ của đối tượng.
Chúng tôi xác định là các cái vụ việc bắt cóc trẻ em.
đặc biệt là bắt cóc trẻ sơ sinh như thế này
Thì là xã hội rất lên án.
Cái việc này ảnh hưởng đến thuần phong mỹ tục.
Và ảnh hưởng đến tâm sinh lý của các cháu bé sau này.
Theo báo cáo điều tra, tối ngày 19 tháng 8.
Tuyến mặc áo bà lô đến bệnh viện đa khoa huyện Chương Mỹ.
Rồi lẻn vào khoa sản.
Tại đây, nghi phạm giả vờ thăm khám cho trẻ sơ sinh tại khoa.
Sau đó Tuyền nói với gia đình một trẻ sơ sinh.
Là cháu bé có dấu hiệu bị vàng da.
Phải đưa đi kiểm tra.
Bà của cháu bé đã đi theo nghi phạm.
Điều này khiến Tuyến bối rối.
Nghi phạm sau đó đi lung tung.
Cuối cùng rẽ vào phòng mổ.
Lúc này một bác sĩ là phó trưởng khoa sản.
Đã phát hiện điều bất thường.
Nên bế cháu bé.
Nghi phạm bỏ chạy.
Nhưng lực lượng bảo vệ của bệnh viện.
Đã bắt giữ và báo cáo với cơ quan công an.
Sau khi vụ việc hy hữu xảy ra.
Đối với tại khoa sản Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ.
Thì Đảng ủy và ban giám đốc.
Mà đã họp và quán triệt.
Tại toàn bộ cán bộ nhân viên.
Từ bảo vệ cho đến đội ngũ y bác sĩ.
Và toàn thể cán bộ nhân viên.
Phải tập trung cao độ.
Công tác an ninh trật tự.
Đặc biệt là đối với khoa sản cũng như là khoa nhi.
Bệnh viện sẽ tăng cường siết chặt hơn nữa.
Đặc biệt là kiểm soát người ra, người vào.
Hai nữa là phải cảnh giác cao độ.
Đối với các tội phạm.
Đặc biệt là giả danh là cán bộ y tế.
Đến để có cái ý tưởng.
Cũng như là cái hành động.
Để chiếm đoạt.
Đối với cháu trẻ nhỏ.
Hiện vụ việc.
Đang được cơ quan công an củng cố hồ sơ.
Để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đây cũng là một bài học cảnh giác.
Đối với các cơ sở khám chữa bệnh.
Cần nâng cao hơn nữa.
Tinh thần cảnh giác.
Cũng như siết chặt.
Làm tốt công tác.
An ninh trật tự.